Chào quý vị và các bạn.
Do ảnh hưởng của khối khí lạnh tầng thấp ở phía Bắc, dự báo từ ngày mai nên nhiệt độ tại Đông Bắc Bộ sẽ giảm mạnh và đồng đều hơn.
Cao nhất ngày mai phổ biến từ 20 đến 23 độ, vùng núi có nơi thấp hơn, trời chuyển rét và có mưa vài nơi.
Sang đến 2 ngày tiếp theo, mức nhiệt độ sẽ giảm nhẹ tiếp thêm từ 1 đến 2 độ.
Phần lớn các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ chuyển rét từ ngày mai và duy trì trong 3 ngày tới.
Với nhiệt độ cao nhất không quá 24 độ, riêng khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều có thể chạm ngưỡng 29 đến 30 độ.
Từ ngày mai, cùng với sự dịch chuyển của khối không khí lạnh tầng thấp xuống nên tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ 3 ngày tới sẽ giảm đáng kể.
Cao nhất phổ biến trong khoảng 25 26 độ, phía Nam cao hơn, chấm dứt tình trạng nắng nóng.
Cùng với sự giảm nhiệt sẽ là tình trạng nhiều mây, có mưa rải rác sau.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trong ngày mai thời tiết ít có sự thay đổi.
Sau đó sang đến ngày mùng 8 và ngày mùng 9 tháng 3, phần phía bắc của khu vực sẽ có mưa, mưa rào rải rác, cục bộ có nơi có rông.
Nhiệt độ vì thế sẽ giảm nhẹ, mức nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới không quá 32 độ.
Do chịu ảnh hưởng của khối không khí khô nên tại Tây Nguyên tiếp tục duy trì tình trạng không mưa, trời nắng và nóng, độ ẩm trưa chiều giảm thấp.
Nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới cũng không vượt quá ngưỡng 33 34 độ.
Nam Bộ duy trì tình trạng ít mưa và có nắng nóng nhiều nơi.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ sẽ trong khoảng là 35 36 độ, có nơi cao hơn.
Các tỉnh miền Tây nhiệt độ thấp hơn từ 1 đến.